Sáng nay 11 tháng 3, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã có buổi làm việc với Đảng ủy Công an thành phố Hà Nội về công tác phòng chống dịch COVID-19 và kết quả thực hiện nhiệm vụ năm 2019, 2 tháng đầu năm 2020, nhiệm vụ trọng tâm 10 tháng cuối năm 2020.
Trong năm 2019 và 2 tháng đầu năm 2020, Công an thành phố một mặt tinh gọn tổ chức bộ máy, mặt khác bố trí theo hướng tăng cường cho lực lượng chiến đấu, hướng về cơ sở.
Đặc biệt trong công tác phòng chống dịch COVID-19, Công an thành phố đã chủ động triển khai những biện pháp bảo đảm an ninh trật tự, phối hợp với ngành y tế trong công tác phòng ngừa, cách ly, tổ chức rà soát người nước ngoài và công dân Việt Nam trở về từ vùng dịch.
Bí thư Thành ủy Vương Đình Huệ nhấn mạnh tới những nhiệm vụ trọng tâm.
Công an thành phố Hà Nội cần thực hiện là phải tiếp tục giữ vững ổn định tình hình chính trị, an ninh, an ninh trật tự, phục vụ tổ chức Đại hội Đảng các cấp.
Đặc biệt trước tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp như hiện nay, lực lượng công an phải tập trung thực hiện tốt công tác phòng chống dịch, trong đó tập trung làm tốt công tác quản lý người nước ngoài.
Xử lý nghiêm về những vi phạm về đăng tin sai sự thật, lợi dụng dịch bệnh để đầu cơ, tăng giá các mặt hàng phục vụ phòng chống dịch bệnh và xây dựng các phương án bảo đảm an ninh trật tự, sẵn sàng mọi phương án để đáp ứng, triển khai lực lượng khi có yêu cầu trong công tác cách ly, chốt chặn.